Vĩnh Phúc là một trong những tỉnh đầu tiên của cả nước ghi nhận trường hợp lây nhiễm tại cộng đồng.
Và tính đến ngày 11 tháng 2 thì tại tỉnh Vĩnh Phúc đã ghi nhận là 10 trường hợp mắc tại ba huyện là Bình Xuyên, Tam Đảo và Tam Dương.
Trong đó thì đã có 5 trường hợp mắc do lây truyền thứ phát tại địa bàn huyện Bình Xuyên.
Là địa phương ghi nhận số trường hợp mắc cao nhất cả nước, tỉnh Vĩnh Phúc đã nhận được sự quan tâm, hỗ trợ và chỉ đạo sát sao từ chính phủ.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp do virus corona.
Bộ Y tế đã hỗ trợ vật tư, hóa chất phòng chống dịch và cử tổ công tác thường trực 24/7 phòng chống dịch hỗ trợ địa phương.
Đồng thời yêu cầu chính quyền địa phương, ngành y tế tiếp tục thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Ban Bí thư, Thủ tướng Chính phủ và các hướng dẫn của Bộ Y tế.
Với chủ trương đáp ứng ở mức độ cao nhất, khống chế nhanh và hạn chế tối đa tác động của dịch bệnh tới an sinh xã hội của địa phương.
Bộ Y tế cam kết tiếp tục đồng hành cùng chính quyền và nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc quyết tâm phòng chống dịch bệnh triệt để, không để lây lan rộng ra cộng đồng.